Mặc dù ngày 20 tháng 11 đã qua, thế nhưng mỗi dịp 20 tháng 11 luôn khiến cho chúng ta nhớ về những người thầy, người cô, những người đã dạy dỗ chúng ta nên người.
Cũng là ngày mà cả xã hội tôn vinh, ngày hiến trương các nhà giáo.
Đặc biệt hơn khi đó là những người đang cống hiến cả tuổi thanh xuân cho hành trình thắp lên những tia sáng hy vọng cho những mầm non mang trên mình những khiếm khuyết trên cơ thể.
Những hình ảnh mà chúng tôi chia sẻ với quý vị ngay sau đây sẽ nói lên tất cả những điều cao đẹp đó.
Học xong rồi lát nữa về mình chơi kính, đúng không?
Không được, đúng có cho gánh.
À, thế không chơi kinh nữa đúng không? Thế thì bây giờ lên học nghe.
Dành, hứa hẹn và thậm chí phải dùng chiêu.
Thầy Việt thường bắt đầu giờ lên lớp của mình với những tình huống kiểu như vậy.
Cậu bé này nếu bình thường thì giờ đã phải học lớp 3.
Còn thầy Việt thì đã dạy ở Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Giáo dục Hòa nhập Đà Nẵng hơn 10 năm nay.
Học sinh của thầy có tới 12 dạng khuyết tật khác nhau.
Từ bại não, tự kỷ đến khiếm thính, khiếm thị.
lớp trung hình rất rất vui anh em ta tràn hòa tình thân
Hay là có tham màu?
Mình có không?

Con không hát.
Vì con dị hà.
vì con dị hả đâu có gì đông ở dị ấy
Để.
Cái ngày đầu tiên mà tôi vào trường thì không phải tôi dạy giáo dục cá nhân mà tôi dạy lớp.
Thì đấy là cái lớp mà khá là nặng, lớp dành cho trẻ khuyết tật trí tuệ.
Thì thực sự lúc đó là cũng là khá là sốc, bởi vì là những cái mùi mà các em tỏa ra hay là những cái hành vi mà các em thể hiện ra bên ngoài.
Khiến cho mình bất lực và mình cảm thấy mình bất lực, mình không thể nào kiểm soát các em được.
Mình nói các em không nghe, mình gọi các em không tới.
Đó, mình bảo các em không ngồi.
Nó còn hơn cả bảo mẫu.
Cầm tay cô nắm thử bao nhiêu ký?
55. Rồi, cảm ơn.
Thôi, thôi, thương quá, thương quá.
Đó là trước khi lấy chồng á. Dạ 70.
Cái ngày đầu tiên mà tôi nhận cái giấy quyết định về cái trường Nguyễn Đình Chiểu á.
Ở trên tại Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Thật sự là không tin đó.
Mình cầm tờ giấy mà mình ra trước cổng mình còn không biết nữa.
Mình vẫn vui vẻ mấy đứa bạn bình thường.
Lúc nó ê Thanh, mày dậy, mày giờ chuồng mù kìa.
Cái tự nhiên từ từ từ đang cười rất là vui vẻ, tỉnh táo.
Mình ngồi xuống mình đọc xong mình thụp xuống rồi mình khóc luôn.
Mình khóc tại chỗ luôn, mình đứng lên không được.
Sốc, ám ảnh, bất lực.
Một cô giáo trẻ mới ra trường như cô Thanh đã không dám nói với gia đình về việc mình dạy ở trường mù.
Một cô giáo trẻ như cô Thanh.
Muốn bỏ cuộc.
Nhưng rồi sự rung động của con tim trong một khoảnh khắc đã thay đổi mọi chuyện.
Đến ngày 20 tháng 11 á, thấy mấy anh chị cầm hoa về.
Có người thì cầm quà về.
Hỏi ủa hoa em đâu?
Rồi mình giấu hết những cái thiệp mà mấy đứa nhỏ nó viết bằng chữ nổi á.
Nó tặng mình.
Là mình bỏ vô cặp hết, chị tối về á.
Rồi mình lấy ra mình ngồi mình đọc.
Chỉ như vậy thôi, để thấy những người thầy, người cô.
Gắn bó với những đứa.
Trẻ khuyết tật.
Có khi nói lũ trẻ chẳng nghe.
Có khi dạy mãi mà lũ trẻ không hiểu.
Có khi còn bị trò đánh.
Nhưng thời gian các thầy cô song hành cùng với trẻ khuyết tật.
Vẫn cứ lớn dần lên.
Có người đã vài chục năm.
Có người đã gần đi hết quãng đời dạy học của mình.
Tất cả chỉ bởi chữ thương.
Nghĩ thương các em thôi. Đấy.
Nghĩ thương các em.
Kể cả các em bị chân rồi tay rồi không đi được.
Vẫn cố gắng tức là giúp đỡ.
Rất là tận tình.
Là một cái việc.
Cái thứ nhất là cái việc thiện.
Mình cứ làm việc thiện.
Và giúp đỡ các em cho các em được trưởng thành.
Mới lo.
Thầy cô. Dạ, con yêu các cô. Con yêu các thầy.